Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có quyết định ban hành khung kế hoạch thời gian năm học.
Đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố.
Theo quyết định, ngày tựu trường của tất cả các cấp học, ngành học sớm nhất vào ngày 1 tháng 9 năm 2020.
Ngày khai giảng được tổ chức thống nhất trên toàn thành phố vào ngày 5 tháng 9 năm 2020.
Khung kế hoạch thời gian năm học 2020-2021 đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố.
Cũng quy định cụ thể về các mốc thời gian trong năm học.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo có trách nhiệm chỉ đạo các cấp học, ngành học thực hiện nghiêm túc khung kế hoạch thời gian năm học hai nghìn.
Tại quyết định này, đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố quyết định thời gian nghỉ học và thời gian kéo dài năm học trong trường hợp đặc biệt.